Kỳ nghỉ lễ năm nay thì hầu hết các địa điểm di tích bảo tàng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đều đón một lượng lớn du khách ghé thăm.
Chỉ trong ngày 2 tháng 9 thì di tích quốc gia đặc biệt Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Đã đón gần 18.000 khách, tăng gấp 3 lần so với cùng kỳ năm 2019.
Còn tại bảo tàng mỹ thuật, lượng khách tăng gấp đôi, gấp ba trong dịp nghỉ lễ này.
Đặc biệt là 2 năm trở lại đây thì tỷ lệ khách Việt Nam chiếm tới 80.
Điều này cho thấy sự quan tâm của du khách trong nước tới các bảo tàng nghệ thuật.
Cũng trong 4 ngày nghỉ lễ, di sản Hoàng Thành Thăng Long đã tổ chức nhiều hoạt động phong phú đặc sắc.
Trải dài từ sáng tới tối, phục vụ đông đảo nhu cầu của du khách tới đây vui chơi và tham quan.
Ngay trong ngày 1 tháng 9 đã có tới 8.000 lượt khách và ngày 2 tháng 9 là hơn 10.000 lượt.
Các con số tích cực này cho thấy những tín hiệu đáng mừng khi ngày càng có nhiều du khách.
Lựa chọn hình thức du lịch tại chỗ, tham quan và khám phá các di tích lịch sử, bảo tàng.
Tạo nên sự thúc đẩy mạnh mẽ cho ngành du lịch thủ đô.